Số tiền hơn 40 triệu đồng của một người dân đánh rơi.
Chiều ngày 31 tháng 5.
Năm nhân viên của nhà khách Hà An.
Công an tỉnh Hà Giang có nhặt được số tiền.
Là 41,5 triệu đồng.
Nên đã báo cáo lãnh đạo nhà khách.
Sau khi xác định chính xác chủ tài sản là của anh Nguyễn Lê Hậu.
trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Là khách lưu trú của nhà khách.
Công an Hà Giang đã liên hệ bàn giao toàn bộ số tiền trên cho anh Hậu.
Anh Hậu cũng bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc.
Đến lãnh đạo và nhân viên của nhà khách.
Đã giúp anh tìm lại số tài sản bị đánh rơi.
Bên cạnh những hành động đẹp đó.
Trong 24 giờ qua, lực lượng công an các địa phương.
Trên cả nước cũng đã liên tiếp bắt giữ được.
Các đối tượng phạm tội, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Vâng, tại Quảng Nam.
Bảy đối tượng có hành vi lưu trữ.
Lưu hành tiền giả vừa bị công an tỉnh Quảng Nam.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng gồm Đinh Thị Tuyết, Nguyễn Văn Hòa.
Chu Thị Oanh, Đào Văn Cần, Đào Văn Ninh.
Nguyễn Văn Tuân và Nguyễn Thị Nguyệt.
Trong đó Oanh là đối tượng cầm đầu.
Từng có tiền án về tội tiêu thụ tiền giả.
Trước đó, công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng Cần và Ninh.
Đang tiêu thụ tiền giả tại chợ trên địa bàn huyện Thăng Bình.
Thu giữ tổng cộng 102 tờ tiền polymer giả.
Mệnh giá 200.000 đồng.
Sau đó cơ quan an điều tra tiếp tục bắt giữ.
Các đối tượng còn lại khi chúng đang tiêu thụ tiền giả.
Tại Đắk Nông, thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Tiền polymer mệnh giá 200.000 đồng.
Số tiền giả nói trên được Oanh khai mua.
Của một đối tượng là người Trung Quốc.
Đối tượng Trần Văn Tuấn.
Trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Khi được phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Hòa Bình.
Vận động đã ra đầu thú.
Do làm ăn thua lỗ, Tuấn đã thuê xe ô tô.
Loại Toyota biển kiểm soát 28A.
Của anh Nguyễn Cường.
Ở phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình.
Đi cắm xe tại nhà hàng Hải Dung.
Trú tại phường Phương Lâm.
Lấy 300 triệu đồng.
Chưa dừng lại ở đó, Tuấn tiếp tục thuê xe ô tô.
Loại Lacetti của anh Cường.
Đến nhà hàng Dung Tín cũng tại phường Phương Lâm.
Lấy 100 triệu đồng rồi bỏ trốn khỏi địa bàn.
Sau một thời gian điều tra xác minh.
Kết hợp với gia đình vận động thuyết phục.
Đối tượng Trần Văn Tuấn đã ra đầu thú.
Để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Thông tin về bắt khẩn cấp đối tượng.
Chém Chủ tịch Hội Nông dân.
thành phố Bạc Liêu.

chém trọng thương
Và tạm giữ đối tượng đâm hai người thương vong.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ có trong cụm tin sau đây.
Công an thành phố Bạc Liêu.
Đã xác định và bắt giữ được đối tượng.
Dùng mã tấu chém trọng thương.
Ông Nguyễn Hồng Quân.
Chủ tịch Hội Nông dân.
Thành phố Bạc Liêu.
Đối tượng được xác định là Trần Văn Trường.
Trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Sáng ngày 1 tháng 6.
Trường đang ngồi tại khu vực cầu Tôn Đức Thắng.
Thì gặp ông Nguyễn Hồng Quân.
Đi tập thể dục ngang qua.
Và hai người có nói chuyện.
Do không hài lòng với cách nói của ông Quân.
Trường đã về nhà lấy mã tấu chém ông Quân trọng thương.
Và bất tỉnh.
Sau đó Trường bỏ trốn.
Ông Quân được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện sức khỏe ông Quân đã tạm thời qua cơn nguy kịch.
Đối tượng Quách Đình Phúc.
Trú tại thị trấn Ngãi Giao.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Ngày 29 tháng 5.
Phúc đến một tiệm internet ở ngãi giao chơi.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Trương Hữu Minh.
Trú tại thị trấn Ngãi Giao.
Tại đây, Minh đã dùng ống tuyếp sắt đánh Phúc.
Sau khi được mọi người can ngăn.
Phúc và Minh ra về.
Tuy nhiên, ngay trong đêm, Phúc đã rủ thêm một số đối tượng khác.
Mang theo hung khí đi tìm Minh để trả thù.
Khoảng 23 giờ cùng ngày.
Phát hiện Minh đang ngồi ăn nhậu với bốn người bạn.
Tại một quán vỉa hè ở thị trấn Ngãi Giao.
Phúc đến dùng tay đánh Minh.
Trong lúc xô xát, Phúc đã rút dao đâm vào bụng.
Của Hoàng Trường Sơn, 30 tuổi.
Trú tại thị trấn Ngãi Giao.
Và sườn phải của Hoàng Trường Giang, em ruột của Sơn.
Hậu quả làm Sơn tử vong ngay sau đó.
Giang cũng bị thương phải vào bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Phúc bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự động viên của cơ quan công an.
Tối ngày 31 tháng 5.
Đối tượng này đã đến phòng cảnh sát hình sự đầu thú.
Và khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn.
Bên cạnh lực lượng thường trực tại trụ sở.
Thì cảnh sát khu vực là lực lượng hàng ngày.
Tiếp xúc với nhân dân, tham gia giải quyết.
Các vụ việc ở cơ sở, trực tiếp đối mặt.
Với các loại tội phạm.
Hoạt động của cảnh sát khu vực hiệu quả.
Là yếu tố quyết định đến tình hình an ninh trật tự.
Ở địa phương đó có được đảm bảo hay không.
Và người dân có yên tâm sinh sống hay không?
Vâng, và cùng với các địa phương khác.
Thì nhiều năm qua, Công an Khánh Hòa.
Đã có nhiều biện pháp nhằm xây dựng lực lượng.
Cảnh sát khu vực tận tụy, trách nhiệm, hiệu quả.
Với những mô hình cách làm hay.
Ngay sau đây mời quý vị cùng đến với hình ảnh.
Của những người cảnh sát khu vực thuộc công an.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Tuần tra địa bàn.
Phát hiện sơ hở.
Nhắc nhở người dân.
Việc làm này của cảnh sát khu vực.
Được diễn ra hàng đêm.
Trên khắp các khu dân cư ở phường Vạn Thạnh.
Thành phố Nha Trang.
Từ đây, ý thức tự phòng ngừa.
Tự bảo vệ của nhân dân được nâng cao.
Bắt đầu từ những việc làm nhỏ như vậy.
Cảnh sát khu vực đã từng bước.
Tạo dựng được hình ảnh người chiến sĩ công an.
Tận tụy với công việc.
Gắn bó với nhân dân.
Được người dân tin yêu giúp đỡ.
Trước đây những cái đối tượng hình sự.
Về ma túy cũng rất là nhiều.
Hút chích cũng rất là nhiều.
Kể cả buôn bán.
Nhưng mà các anh cảnh sát khu vực.
Từ trước tới giờ thường xuyên xuống.
Gần gũi dân.
Nắm tình hình.
Và tuyên truyền về pháp luật.
Về những cái đường lối.
Và nắm rõ.
Về những cái đối tượng.
Thành ra đó mà.
Cái an ninh trật tự được sắp xếp lại.
Và cuộc sống của dân ở tổ chúng tôi.
Thì bây giờ là đã từng bước ổn định.
Và họ cũng rất tin tưởng.
Để mà buôn bán sinh sống trên địa bàn.
Là địa bàn trọng điểm.
Để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Công an phường Vạn Thạnh.
Tập trung nâng cao chất lượng.
Của cảnh sát khu vực bằng nhiều biện pháp.
Từ việc phân công địa bàn phụ trách.
Phù hợp với năng lực sở trường của cảnh sát khu vực.
Đến việc giao nhiệm vụ.
Theo chỉ tiêu các mặt công tác chuyên môn.
Ở phường Vạn Thạnh.
Mỗi cảnh sát khu vực đã xây dựng.
Và duy trì hoạt động hiệu quả.
Từ một đến hai mô hình tự quản.
Trong khu phố mình phụ trách.
Từ đây, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát triển sâu rộng.
Giúp công an phường mỗi năm điều tra khám phá.
Gần 20 vụ án hình sự.
Lực lượng công an của phường.
Bám rất sát, rất chặt.
Ở cơ sở.
Và đã chủ động.
Tham mưu cho đảng ủy.
Ủy ban phường lãnh đạo chỉ đạo.
Có hiệu quả trong công tác này.
Các cái vụ việc.
Xảy ra trên địa bàn.
Anh em là xuống nắm bắt hiện trường.
Rất là kịp thời.
Và giải quyết là.
Rất là hiệu quả.
Đã tạo được cái ấn tượng tốt.
Tạo được cái niềm tin.
Trong cán bộ.
Đảng viên và nhân dân.
Từng là một địa bàn.
Phức tạp về tội phạm hình sự, ma túy.
Nay an ninh trật tự.
Ở 11 tổ dân phố.
Trong phường Vạn Thạnh.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Luôn được giữ vững, ổn định.
Các tổ dân phố đều là khu dân cư văn hóa.
Ý thức của nhân dân được nâng cao.
Hỗ trợ tích cực cho cảnh sát khu vực.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Người chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Đã thực sự gần dân, gắn bó với nhân dân.
Được nhân dân tin yêu giúp đỡ.
Chuyển sang những tin tức khác.
Theo thống kê thì có khoảng 30.
Số vụ nổ.
Là do người dân tự ý thu gom tàng trữ.
mua bán, cưa cắt, tháo gỡ bom đạn.
Số còn lại là các tai nạn.
Xảy ra khi trẻ em hoặc người dân sinh sống.
Lao động canh tác tại các khu vực.
Ô nhiễm nặng bom mìn, vật nổ.
Vô tình tác động vào và gây nổ.
Và trước thực trạng khi thời gian gần đây.
Liên tiếp đã xảy ra các vụ tai nạn liên quan đến.
Bom mìn gây thiệt hại lớn về người.
Và tài sản tại một số địa phương.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị về việc tăng cường.
Thực hiện các giải pháp cấp bách nhằm ngăn chặn.
Và giảm thiểu tai nạn do bom mìn.
Vật nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 501.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương cần tăng cường trách nhiệm.
Của cả hệ thống chính trị, chính quyền.
Và cơ quan chức năng các địa phương, các tổ chức.
Chính trị xã hội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao ý thức phòng tránh.
Tai nạn bom mìn cho nhân dân, nhất là thanh thiếu niên.
Các địa bàn thường xảy ra tai nạn bom mìn trong 5 năm trở lại đây, đặc biệt là khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Vâng, có thể thấy rằng để giảm thiểu thiệt hại.
Bên cạnh những biện pháp từ cơ quan chức năng.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là.
Nhận thức của người dân cần được nâng cao, đúng không chị Đinh Hạnh?
Vâng, tôi cũng đồng ý với ý kiến của anh Cương.
Vì thực tế từ các vụ việc đã xảy ra.
Thì đều do ý thức chủ quan của người dân.
Và nhắc đến điều này.
Thì vừa qua một người dân sinh sống.
Tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã cảnh giác phát hiện và giúp công an.
Thu giữ gần 1.000 kíp nổ.
Thông tin này phần nào cho thấy nhận thức của người dân.
Cũng đã có những chuyển biến.
Sự việc được phát hiện ở khu suối Ea Tam.
Đoạn qua giữa buôn Mơ Đúc.
Và Buôn Alea.
Phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong khi anh Đỗ Ngọc Hoàn.
Đang uống cà phê trong quán ở đầu cầu Tuệ Tĩnh.
Thì có một đối tượng lạ mặt đi xuống.
Dưới suối sát chân cầu.
Có hành động lạ rồi bỏ đi.
Thấy nghi vấn, anh Hoàn xuống kiểm tra.
Thì phát hiện dưới bờ suối chân cầu.
Dưới nước có nhiều kíp nổ.
Sau đó anh Hoàn đã nhanh chóng báo tin trên cho cơ quan công an. Em uống cà phê ở đây thì thấy một người lạ mặt, tuổi chừng trung niên, nước da đen, đội nón bảo hiểm, đang ngồi.
Dưới cầu. Em mới tưởng là thả cá rồi đuổi cá cho cá bơi đi. Nhưng mà khoảng 15 phút sau người đó mới đi. Thì em ra em coi thì đó không phải là cá.
Mà thấy cái đống trắng trắng xuống nó nhặt ba cái thì em đã biết đó là kíp nổ.
Rồi, xong rồi em đi báo công an phường.
Rồi phụ mò kíp với.
Thành đội với công an phường.
Nhận được tin báo.
Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã báo cáo cho cấp trên.
Đồng thời chủ động phối hợp với cơ quan quân sự.
Nhanh chóng đến khu vực cầu Tuệ Tĩnh.
Suối Ea Tam để xử lý vụ việc.
Nhận được tin báo đó, tôi đã triển khai.

Đồng chí xuống bảo vệ hiện trường.
Một mặt báo cáo kịp thời cho.
Lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và phường đội và thành đội Ban Mê Thuột.
Để xử lý vì đây liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Trong buổi sáng.
Thì chúng tôi đã tổ chức bảo vệ hiện trường.
Và với là mò tại dưới lòng suối.
Thì thu được là 642 kíp.
Và buổi chiều đó tiếp tục công tác.
Tìm kiếm thì được hơn 200.
Và đặc biệt là trong cái vụ việc thu giữ.
Kíp nổ này thì cái vai trò quần chúng nhân dân.
Đặt vào vị trí quan trọng.
với sự tham gia
với sự tham gia
Với sự tham gia tích cực của anh Đỗ Ngọc Hoàn.
Các cơ quan chức năng thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk đã thu lượm ở trên bờ.
Và vớt dưới lòng suối được 1.000 kíp nổ.
Trong đó có 4 kíp điện.
Toàn bộ số kíp nổ nguy hiểm trên.
Đã được chuyển giao cho Ban Chỉ huy quân sự.
Thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý.
Vụ việc đã nhanh chóng được giải quyết.
Nhờ sự cảnh giác của anh Đỗ Ngọc Hoàn.
Ở phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Một tin vui đối với người dân đang sinh sống.
Trên địa bàn hai tỉnh Quảng Trị và Bến Tre.
Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn xuất cấp không thu tiền.
Hóa chất sát trùng cho hai tỉnh Quảng Trị, Bến Tre.
Để phòng chống dịch bệnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ xuất cấp.
Không thu tiền từ nguồn dự trữ quốc gia.
Lít hóa chất sát trùng cho tỉnh Quảng Trị.
Để phòng chống dịch bệnh tai xanh.
Và 35 tấn hóa chất clorin 65.
Cho tỉnh Bến Tre.
Để phòng chống dịch bệnh thủy sản.
Theo Cục Thú y, tính đến ngày 18 tháng 5.
Tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 6 ổ dịch tay xanh.
Tại bốn huyện và thành phố.
Làm hơn 500 con lợn mắc bệnh.
Địa phương đã tiến hành tiêu hủy hơn 140 con.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch khẩn cấp.
Cấp 5.000 lít hóa chất khử trùng.
Và tiến hành tiêm phòng được hơn
Con lợn trên địa bàn.
Trong thời gian qua, một số loại dịch bệnh.
Đã phát sinh trên đàn vật.
Nuôi của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân.
Trước tình hình trên, huyện Triệu Phong đã chỉ đạo.
Các ngành chức năng và các địa phương.
Tích cực triển khai công tác bảo vệ vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng nhằm hạn chế.
Và ngăn chặn sự bùng phát lây lan.
Của dịch bệnh, góp phần giảm thiểu thiệt hại.
Về kinh tế, bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.
Và môi trường xung quanh cũng như đàn vật.
Nuôi phát triển tốt.
Gia đình anh Đoàn Văn Kỳ Nam.
Ở thôn Đâu Kênh, xã Triệu Long.
Mỗi năm nuôi trên 300 con lợn các loại.
Chăn nuôi phát triển ổn định.
Mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho gia đình.
Được sự tuyên truyền hướng dẫn.
Của cán bộ thú y, công tác vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng trong chăn nuôi.
Được gia đình anh và nhiều hộ dân.
Trên địa bàn chấp hành nghiêm túc.
Hiện nay huyện Triệu Phong.
Có trên 63.000 con gia súc.
Và 430 con da cầm.
Để bảo vệ đàn vật nuôi phát triển an toàn hiệu quả.
Công tác vệ sinh tiêu độc.
Khử trùng là biện pháp quan trọng.
Do đó, ngoài việc cung ứng kịp thời.
Đầy đủ các loại thuốc, hóa chất, vôi bột.
Trạm thú y huyện Triệu Phong.
Cũng tăng cường hoạt động kiểm tra, đôn đốc.
Các địa phương trong việc triển khai thực hiện.
Nhiều hộ dân cũng đã tích cực.
Phát quang bụi rậm, quét dọn, thu gom.
Phân rác, phun thuốc sát trùng.
Để phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Trong năm 2016, dịch lở mồm long móng, rồi dịch bệnh tôm thủy sản, rồi đặc biệt trong tháng vừa qua là dịch tay xanh đã xảy ra trên địa bàn, diễn biến của dịch rất phức tạp.
Khả năng lây lan rất lớn.
Chúng tôi phối hợp với ủy ban các xã.
Là giám sát việc triển khai và hướng dẫn kỹ thuật.
Cho các hộ dân để triển khai biện pháp tiêu độc khử trùng.
Khử trùng các vùng trọng điểm, ổ dịch cũ.
Hỗ trợ cho quỹ gia súc.
Cũng như ở chợ và các nơi công cộng khác.
Nhằm mục đích để hạn chế tiêu diệt mầm bệnh, hạn chế lây lan.
Đảm bảo cho việc phát triển chăn nuôi trên địa bàn.
Thực tế những năm gần đây cho thấy.
Hoạt động chăn nuôi đã góp phần không nhỏ.
Trong việc phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho nhiều hộ dân.
Và trong thời điểm diễn biến thời tiết phức tạp như hiện nay.
Công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Cũng như quy trình chăm sóc cần phải được chú trọng.
Nhằm kịp thời khống chế các loại dịch bệnh.
Đảm bảo sự tăng trưởng ổn định cho đàn vật nuôi.
Sở Công Thương tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với huyện Sơn Tây.
Cùng Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Quảng Ngãi.
Vừa tổ chức khai mạc phiên chợ hàng Việt.
Về huyện miền núi Tây Sơn năm 2000.
Tại phiên chợ lần này thu hút nhiều gian hàng trưng bày.
Và cung cấp những mặt hàng thiết yếu mang thương hiệu Việt.
Phục vụ người tiêu dùng của một số doanh nghiệp.
Phân phối sản phẩm trong nước.
Phiên chợ này tạo điều kiện cho người dân miền núi.
Tiếp cận nhiều hơn đối với các mặt hàng của Việt Nam chất lượng cao.
Đây là năm thứ ba Quảng Ngãi tổ chức phiên chợ hàng Việt.
Về khu vực nông thôn miền núi hải đảo.
Nhằm hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Vừa qua, tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 1.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Đã tổ chức đợt hành quân dã ngoại.
Tại hai xã Đồng Tâm và Hoành Mô.
Thuộc huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Trong đợt hành quân dã ngoại, bên cạnh công tác huấn luyện.
Kỹ năng chiến thuật, tác chiến.
Thì hoạt động hỗ trợ nhân dân cũng là một nội dung.
Được ban chỉ huy tiểu đoàn quan tâm tổ chức thực hiện.
Bằng những việc làm cụ thể.
Những người lính cơ động đã để lại hình ảnh đẹp.
Trong mắt người dân nơi đây.
Thật đúng với câu nói, đi dân nhớ, ở dân thương.
Con đường đất dài hơn 200 mét.
Gập gành đất đá.
Nắng thì bụi.
Mưa thì lầy lội.
Gây ra không ít khó khăn cho bà con nhân dân.
Và các em học sinh xã Đồng Tâm.
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Sau những ngày ra quân lao động.
Của các chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 1.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Những bụi rậm đã được phát quang.
Những ổ gà, ổ voi.
Được san lấp.
Có con đường mới, các em học sinh đi lại.
Sẽ thuận tiện hơn.
Đời sống sinh hoạt của bà con quanh vùng cũng được cải thiện.
Trong điều kiện thời tiết.
Trên địa bàn đang.
Chuẩn bị vào mùa mưa, đường vào trường.
Rất là khó khăn.
Đây là một trong những hoạt động tôi đánh giá rất thiết thực.
Và ý nghĩa giúp cho các thầy cô và các em.
Có một con đường khang trang hơn.
Sạch sẽ hơn và thuận lợi hơn.
Khi các trò và các thầy cô đến trường.
Tôi cũng rất vui vì có các chú về đây.
San lấp các đường.
Cho các cháu đi học thuận lợi.
Tôi rất mong là.
Lần sau có những cái đoàn về đây.
Làm như thế.
Sau hơn 20 ngày bám bản.
Chiến sĩ đã trở nên gắn bó.
Thân thuộc với nơi này.
Trở thành 125 người con thân thương của Bình Liêu.
Đêm chia tay.
Đoàn thanh niên tiểu đoàn cảnh sát cơ động.
đã được phát quang
Đã tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ.
Với sự tham gia của đông đảo chiến sĩ.
Đoàn viên và nhân dân trong xã.
Cũng trong đêm giao lưu văn nghệ.
Tiểu đoàn đã dành tặng 10 suất quà.
Cho 10 em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn xã.
Những món quà vật chất tuy không lớn.
Nhưng là sự động viên tinh thần.
Giúp các em có thêm nghị lực.
Cố gắng vươn lên trong học tập.
Cũng như trong cuộc sống.
Đơn vị đã tổ chức cho 125 cán bộ chiến sĩ.
Hành quân dã ngoại.
Với mục đích nhằm huấn luyện cho cán bộ chiến sĩ.
Nâng cao về trình độ tác chiến.
Trên địa bàn rừng núi.
Sẵn sàng nhận mọi tình huống mà cấp trên giao.
Thông qua đợt hành quân dã ngoại.
Có thể nói đội ngũ các cán bộ.
Nâng cao được trình độ.
Chỉ huy trong điều kiện khó khăn.
Độc lập tác chiến.
Đợt huấn luyện đã kết thúc.
Nhưng những con đường.
Những công trình ghi lại dấu chân.
Công sức của các chiến sĩ.
Đó là minh chứng cho tinh thần.
Vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là của cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 1.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong lòng dân.
Trước tiên phải bắt đầu được xây dựng.
Từ việc làm cụ thể, gần gũi.
Và gắn kết với nhân dân như thế. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông.
Đáng chú ý, trong 5 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái đã tiến hành gần 1.700 lượt tuần tra.
Xử phạt trên 1.500 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thu nộp ngân sách nhà nước trên 800 triệu đồng.
Các lỗi vi phạm chủ yếu là không đội mũ bảo hiểm.
Khi tham gia giao thông, lạng lách đánh võng.
Vi phạm phần đường, điều khiển phương tiện.
Khi đã sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Dừng đỗ xe không đúng quy định.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Yên Bái.
Tiếp tục triển khai tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ trên địa bàn.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong các đợt cao điểm.
Đặc biệt là trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Phải thực hiện nghiêm túc những quy định.
Tại Nghị định 86 của Chính phủ.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Theo quy định tại Nghị định 86.
Thì từ ngày 1 tháng 7.
Kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi.
Có hành trình và lịch trình theo yêu cầu của hành khách.
Cước tính theo đồng hồ.
Căn cứ vào km xe lăn bánh.
Thời gian chờ đợi.
Xe có hộp đèn với chữ taxi gắn cố định trên nóc xe.
Cùng với đó, taxi phải có thiết bị in hóa đơn.
Kết nối với đồng hồ tính tiền trên xe.
Lái xe phải in hóa đơn tính tiền.
Và trả cho hành khách.
Ngoài ra, trước ngày 1 tháng 7.
Đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa.
Có trọng tải thiết kế từ 7 tấn.
Đến dưới 10 tấn.
Phải được cấp giấy phép kinh doanh gắn phù hiệu.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Theo đúng quy định.
Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý.
Thí điểm hoạt động kinh doanh xe ô tô điện.
Đối với một số địa phương trong cả nước.
Việc thí điểm cấp phép hoạt động những chiếc xe.
Bánh có gắn động cơ điện này.
Là một phần trong kế hoạch của ngành giao thông vận tải.
Nhằm rà soát hoạt động của loại hình ô tô điện.
Trước khi báo cáo chính phủ vào tháng 7 sắp tới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe ô tô điện hoạt động quanh các di tích Huế.
Là hình ảnh không có gì lạ.
Nhưng một điểm khác so với trước.
Là giờ đây ô tô điện đã cấp biển số HC.
Và được dán nhãn đăng kiểm chất lượng.
Như vậy, từ nay, ô tô điện đã được xác định.
Là một phương tiện giao thông bình thường.
Như những chiếc ô tô khác.
Ở Thừa Thiên Huế hiện có 28 ô tô điện.
Do công ty cổ phần đầu.
Tư và Thương mại hoàn thành quản lý.
Gần 4 năm hoạt động.
Dịch vụ ô tô điện với ưu điểm.
Thân thiện với môi trường.
Đã đáp ứng được nhu cầu của khách du lịch.
Cục Đăng kiểm và Bộ Giao thông Vận tải.
Họ đã là quán triệt là.
Tốc độ tối đa của xe điện.
Là 30 km một giờ.
Nhưng mà ban giám đốc.
Và bên chỗ bộ phận điều hành.
Quán triệt cho anh em lái xe.
Thì chỉ chạy là tối đa là 25 km/h.
Để mà đảm bảo.
An toàn cho du khách.
Tốc độ chưa tới 30 km trên giờ.
Là tốc độ phù hợp.
Với giao thông đô thị Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, ô tô điện.
Chỉ mới được cấp phép hoạt động.
Trên những tuyến đường hạn chế.
Thừa Thiên Huế là một trong những địa phương.
Đầu tiên vừa được Thủ tướng Chính phủ.
Đồng ý cho thí điểm hoạt động.
Kinh doanh xe bốn bánh có gắn động cơ điện.
Mục đích của thí điểm này.
Nhằm loại bỏ những xe ô tô điện.
Không đủ điều kiện lưu thông.
Trong thời gian ấy.
Là thí điểm để chờ đợi những.
Cơ quan chức năng là Bộ Giao thông Vận tải.
Ban hành những quy định về quản lý.
Hoạt động vận tải thì tạm thời.
Là áp dụng những.
Vấn đề quản lý vận tải của xe ô tô.
Thông thường là.
Vào quản lý hoạt động xe điện.
Đối với xe ô tô điện.
Được thí điểm cấp phép hoạt động.
Bên cạnh việc được cấp biển số xe.
Và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm, tem lưu hành.
Còn đòi hỏi người điều khiển.
Phải có giấy phép lái xe từ hạng B2 trở lên.
Đồng thời phải tuân thủ quy định.
Tại Điều 58 Luật Giao thông Đường bộ năm 2000.
Tám.
Như vậy, nếu làm tốt việc thực hiện.
Thí điểm này, ô tô điện.
Hoàn toàn có khả năng được sử dụng nhiều hơn.
Và hoạt động kinh doanh trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải đã chính thức bấm nút.
Khai trương dịch vụ cung cấp cấp đổi.
Giấy phép lái xe quốc tế qua mạng cấp độ 4.
Theo đó, hàng triệu người dân.
Sinh sống làm việc ở nước ngoài sẽ không phải.
Đến cơ sở cấp đổi vẫn làm được giấy phép lái xe.
Quốc tế. Việc triển khai cấp đổi.
Giấy phép lái xe qua mạng tạo điều kiện để.
Công dân Việt Nam hội nhập, giao thương với bạn bè.
Đối tác trên thế giới. Dịch vụ công.
Cấp độ 4 là loại hình cao nhất trong các hình thức.
Cải cách thủ tục hành chính. Điều này.
Mang lại nhiều thuận lợi cho người dân khi lái xe.
Cả trong nước và ngoài nước. Người có.
Nhu cầu cấp giấy phép lái xe quốc tế đã.
Có thể đăng ký khai báo trên trang.
Thông tin điện tử www.drvn.gov.vn.
Và địa chỉ.
Và làm theo hướng dẫn.
Tỉnh Quảng Nam vừa chỉ đạo.
Các cấp các ngành địa phương liên quan kiên quyết.
Chấn chỉnh hoạt động lưu thông của các phương tiện.
Không đảm bảo an toàn trên các lòng hồ.
Thủy điện trên địa bàn.
Chính quyền các huyện và lực lượng chức năng phải.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát khu vực lòng hồ.
Nếu phát hiện phương tiện thô sơ tự chế.
Không đăng ký đăng kiểm, không đảm bảo an toàn.
Lưu thông trên lòng hồ thì tịch thu phương tiện.
Và kiên quyết xử lý nghiêm theo pháp luật.
Đặc biệt chính quyền cấp xã và các hội.
Đoàn thể địa phương cần tiếp tục phổ biến.
Tuyên truyền cho nhân dân không được sử dụng.
Các loại ghe thuyền thô sơ, bè nổi.
Để lưu thông trong lòng hồ với bất kỳ.
Mục đích gì nhằm đảm bảo an toàn tính mạng.
Của người dân tại các lòng hồ.
ba trăm hai mươi một là số trường hợp vi phạm trật tự
An toàn giao thông đường thủy.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy kiểm tra.
Xử lý, nộp kho bạc nhà nước.
160 triệu đồng trong ngày 1 tháng 6 năm.